Sáng nay 6 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã tới thăm và làm việc với tỉnh Bắc Giang.
Tại đây, Thủ tướng đã chia sẻ niềm vui với bà con nông dân khi năm nay vải thiều được mùa, được giá, đời sống của bà con ngày càng được cải thiện.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến thăm vườn quả Bác Hồ tại xã Chủ Hựu, huyện Lục Ngạn.
Tại đây, Thủ tướng cùng đoàn công tác của Chính phủ, lãnh đạo tỉnh Bắc Giang đã dâng hương dâng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh. Vườn quả Bác Hồ được nhân dân.
Chủ Hựu chăm sóc, trồng cây ăn quả nhằm hưởng ứng làm theo lời dạy của Bác.
Gặp gỡ bà con nhân dân xã Chùa Hựu, Thủ tướng vui mừng khi biết bà con vẫn duy trì trồng cây, chăm sóc vườn quả Bác Hồ.
Thủ tướng ân cần thăm hỏi tình hình sản xuất của bà con, phấn khởi khi vụ vải được mùa, được giá.
Thủ tướng mong muốn bà con tiếp tục tập trung phát triển sản xuất, nâng cao chất lượng quả vải, xây dựng nông thôn mới ngày càng giàu đẹp.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng cùng đoàn công tác đã tới thăm, dâng hương, trồng cây lưu niệm tại đỉnh Viễn Sơn, nơi có cây dã hương nghìn năm tuổi ở thôn Giữa, xã Tiên Lục, huyện Lạng Giang.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang.